nhiên cứu đã dịch được một đoạn mã từ hình ảnh hiện trường với thông điệp là
chúng tôi ở đây xin chào loài người

Những người ngoài hành tinh sau khi người ta giải mã thành công một thông điệp trên cánh đồng. Crop circles indeed are messages Các nhà nghiên cứu đã dịch được một đoạn mã từ hình ảnh hiện trường với thông điệp là "Chúng tôi ở đây, xin chào loài người." elsewhere, in my opinion, terrestrial origin. And as soon as I saw the very first crop circle, I knew I was. Một giả thuyết khác cho rằng những hình tròn bí ẩn là dấu hiệu của những nhà du hành thời gian, bởi thực vật bên trong vòng tròn có dấu hiệu cháy xém bằng tia plasma.
Nhưng cũng có ý kiến rằng chúng được tạo ra từ tác động của thời tiết và từ trường. Trên đường đi.
Của những cơn gió giật, nếu có những ngọn núi nằm chắn ngang sẽ tạo nên các xoáy khí.
Kết quả là không khí thẳng đứng ở phía khuất gió của ngọn núi bị xoáy hình trôn ốc.
Nhà vật lý quá cố nổi tiếng Stephen Hawking khẳng định dòng không khí xoắn ốc cực mạnh này.
Đã tạo ra những hình tròn bí ẩn.
Các nhà khoa học còn đo được lượng từ trường khá mạnh bên trong vòng tròn.
Họ cho rằng có thể chúng được tạo ra từ năng lượng bức xạ điện từ bên trong lòng trái đất.
Điều này lý giải việc cây cối bên trong vòng tròn thường nằm rạp xuống đất.
Tuy nhiên, những vòng tròn bí ẩn đôi khi cũng là những trò chơi khăm của con người.
Năm 1991, Dow Bauer và Dave Corley, hai kỹ sư người Anh.
Đã tự nhận họ là tác giả của hầu hết các vòng tròn trên cánh đồng nằm trên khắp miền Nam nước Anh.
Sau tuyên bố của họ, hai người trình diễn việc tạo ra một vòng tròn trên cánh đồng.
Nhưng họ không lý giải được việc những vòng tròn được tìm thấy trước đó.
Có cây cối bị uốn cong và ép xuống.
Chứ không hề bị xén gốc như họ trình diễn.
Bí ẩn như vậy vẫn chưa được giải đáp thuyết phục.
Nhưng những hình thù bí ẩn này vẫn giúp lôi kéo một lượng lớn khách du lịch đến với nước Anh vào dịp tháng 9.
Sau khi kết thúc mùa thu hoạch.